Vào chiều nay, Bộ Công an tổ chức họp báo thông tin tình hình kết quả công tác công an quý 1.
Phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm trong thời gian tiếp theo.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
Tham dự họp báo có đại diện lãnh đạo một số cục nghiệp vụ và Công an thành phố Hà Nội.
Tại buổi họp báo, đại diện các đơn vị chức năng của Bộ Công an đã trả lời.
Làm rõ nhiều vấn đề được các phóng viên báo chí nêu.
Liên quan đến công tác điều tra vụ án tại các trung tâm đăng kiểm.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, đến nay, công an 32 địa phương và Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã khởi tố 64 vụ án với 506 bị can. Các đối tượng.

trung tướng tô ân sô người phát ngôn bộ công an chủ trì buổi họp báo có đại diện lãnh đạo một số cục nghiệp vụ và công an tp hà nội
trung tướng tô ân sô người phát ngôn bộ công an chủ trì báo có đại diện lãnh đạo một số cục nghiệp vụ và công an